Sau khi đi qua các tỉnh Nam Định, Thái Bình và Ninh Bình, bão số 1 đã gây thiệt hại cho nhiều địa phương.
Và chúng tôi đã có cập nhật sơ bộ thiệt hại do phóng viên địa phương gửi về.
Tại Hà Nội, theo thống kê mới nhất trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra 10 điểm ngập úng.
Cây xanh bị đổ gãy gây cản trở giao thông, trong đó 4 cây đổ vào xe ô tô, 2 cây đổ làm 5 xe mô tô bị hư hỏng.
Ba cây đổ chắn ngang đường sắt, hai cột điện đổ và 19 nút đèn tín hiệu giao thông gặp sự cố.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 đã làm đổ tường lan can tầng 2 tại nhà ông Đặng Văn Đáng.
Ở thôn An Mỹ, xã Đại Thắng, huyện Phú Xuyên, làm một người chết, 5 người bị thương.
Sáng ngày 28 tháng 7, nhiều ô tô xe máy trong quá trình di chuyển trên đường đã bị cây gãy đổ đè vào phương tiện.
Rất may không có thiệt hại về người.
Tỉnh Ninh Bình, cơn bão số 1 đổ bộ trực tiếp vào Ninh Bình đêm 27.
Dạng sáng ngày 28 tháng 7 đã gây thiệt hại nhiều về tài sản, hoa màu của người dân.
Rất may không có thiệt hại về người.
Cụ thể, hệ thống lưới điện trung áp 22 kV và 10 kV bị hư hỏng chưa khắc phục được.
Toàn tỉnh bị mất điện, hàng nghìn nhà dân bị tốc mái, hàng chục nghìn cây lâu năm bị đổ.
Hơn 34.000 hecta lúa mùa mới cấy bị ngập, hàng nghìn hecta hoa màu bị hư hại.
Tại Thái Bình, bão số 1 đã làm hai người tại huyện Kiến Sương và huyện Vũ Thư bị thương.
Mưa bão đã làm gần 40.000 hecta bị ngập úng.
30 phòng học và hai nhà máy gạch bị đổ và tốc mái.
Sáu cột điện bị đổ.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình mất điện lưới từ 0 giờ ngày 28 tháng 7.
Đến nay sự cố này chưa thể khắc phục.
Tại thành phố Thái Bình đã thống kê được 9.000 cây đổ.
Nhiều cây chắn ngang đường làm ảnh hưởng tới sinh hoạt của người dân.
Rạng sáng ngày 28 tháng 7, lực lượng biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã cứu được 7 ngư dân gặp nạn trên biển.
Do sự cố trên hai tàu giã cào TH 90298 TS và TH 90817.
Một ngư dân tên Phạm Văn Cường do bất cẩn đã bị rơi xuống biển.
Hiện vẫn đang được lực lượng cứu nạn tỉnh Thanh Hóa khẩn trương tìm kiếm.
Để khắc phục hậu quả do cơn bão số 1 gây ra, đến thời điểm này.
Các ngành chức năng các địa phương đang gấp rút chỉ đạo, trực tiếp xuống hiện trường kiểm tra.
Đôn đốc các địa phương nhanh chóng khắc phục thiệt hại, ổn định đời sống và sản xuất.
Các tỉnh miền núi phía Bắc cũng đã sẵn sàng phương án để phòng ngập lụt.
Sạt lở đất do hoàn lưu của bão gây ra.